Tết không chỉ đơn giản là khoảng thời gian giao thoa giữa năm cũ và năm mới, mà thiêng liêng hơn, đó là lúc lá rụng về cội, là sum họp gia đình, là tưởng nhớ ông bà tổ tiên và là các món ăn truyền thống.
Vậy nên suốt hàng trăm năm nay, những câu chuyện, những phong tục với các món ăn ngày Tết luôn có ý nghĩa đặc biệt trong đời sống tinh thần và tâm thức của người Việt.
Và đối với người miền Tây thì bên những mâm cơm sum vầy trong ngày đầu năm mới, mỗi món ăn lại mang một ý nghĩa riêng biệt.
Nhưng tất cả đều tượng trưng cho tinh thần lạc quan và hướng tới những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Với người miền Tây, cuộc sống dù phóng khoáng tới đâu, thì Tết cũng là khoảng thời gian sum họp bên gia đình, bên những mâm cơm đầm ấm ngày đầu năm.
Vậy nên, dù ai đi xa cũng gắn về với bữa cơm gia đình ấy để cùng nhau thưởng thức những món ăn truyền thống rất riêng trong dịp.
mong cậu tết của người miền tây
Tết của người miền Tây, dù là người giàu hay nghèo khó, hầu như nhà nào cũng phải có ba món cơ bản là bánh tét, nồi thịt kho tàu, dưa cải trong mấy ngày Tết và món canh khổ qua.
Bởi trong suy nghĩ của người phương Nam, bánh tét tượng trưng cho sự ấm no từ đời này qua đời khác.
Hay là món thịt kho tàu với biểu tượng hết sức quen thuộc của triết lý âm dương là hình ảnh những quả trứng tròn tượng trưng cho dương.
Bên cạnh những miếng thịt được cắt theo hình vuông tượng trưng cho âm.
Thể hiện cho mong ước một năm mới trọn vẹn, may mắn, gặt hái được nhiều thành công. Thường thường thì Tết là mình mần nhất là dĩa thịt kho, khi là với.